Theo số liệu của Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày hôm nay mùng 1 tháng 5, cả nước đã xảy ra 39 vụ tai nạn giao thông.
Số người tử vong ngày hôm nay hơn cả ngày hôm 29 và 30 gộp lại, đã nâng tổng số người chết vì tai nạn giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ lên 47 người.
Chỉ riêng trong ngày hôm nay, mùng 1 tháng 5, toàn quốc xảy ra 39 vụ tai nạn giao thông, làm chết 24 người, bị thương 40 người. Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện cao điểm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên các tuyến giao thông dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm 2017, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã nỗ lực bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Kết quả ngày 1 tháng 5 năm 2017 đã kiểm tra xử lý 7.900 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, phạt tiền 4 tỷ 700 triệu đồng, tạm giữ 1.481 phương tiện, tước 666 giấy phép lái xe các loại.